Theo Tổng cục Thống kê, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa 8 tháng năm 2020 ước đạt hơn 336 tỷ đô la Mỹ, giảm 0,3% so với cùng kỳ năm trước.
Xuất khẩu đạt 174,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 1,6%, nhập khẩu đạt 162,2 tỷ đô la Mỹ, giảm 2,2%.
Về cơ cấu nhóm hàng xuất khẩu 8 tháng, nhóm hàng công nghiệp nặng và khoáng sản ước tính đạt 92,2 tỷ đô la Mỹ, chiếm 53%.
Tiếp đến là nhóm hàng công nghiệp nhẹ và tiểu thủ công nghiệp ước đạt 63,2 tỷ đô la Mỹ, chiếm 36,3%.
Về thị trường hàng hóa xuất khẩu, Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam trong 8 tháng, tiếp đến là Trung Quốc, EU và ASEAN.